Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc gặp mặt các doanh nhân tiêu biểu trẻ đạt giải thưởng Sao Đỏ nhân kỷ niệm 20 năm giải thưởng này.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp mặt, Thủ tướng nêu rõ, năm 2019, với sự nỗ lực của toàn Đảng, sự chỉ đạo điều hành của chính phủ, nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp và người dân.
Chúng ta đã đạt nhiều thành tựu trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, nổi bật là các chỉ tiêu quan trọng như tăng trưởng GDP.
Kim ngạch thương mại cao chưa từng có và xuất siêu cũng cao hơn năm ngoái, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiềm chế, các chỉ tiêu về dự trữ ngoại hối đạt rất cao.
Mặc dù đạt nhiều thành tựu như trên, song cơ bản nước ta vẫn chưa phải là nước khá giả, chưa đứng vào nước có thu nhập dẫn đầu ASEAN. Điều đó đặt ra bài toán cho đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Lớp trẻ, doanh nghiệp, doanh nghiệp trẻ và đặc biệt là doanh nghiệp sao đỏ phải tiếp tục một tấm gương. Không có doanh nghiệp lớn.
Không có thương hiệu lớn, không có thị trường toàn cầu trong khi chúng ta tham gia, và ít nhất là thị trường 100 triệu dân được tín nhiệm thì khó có thể mà phát triển được đất nước tiến lên.
Vì GDP nó đi từ người dân, đi từ doanh nghiệp, mà những doanh nghiệp đóng vai trò rất quyết định.
Kể cả doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp tư nhân, hợp tác xã, nhưng mà trước hết là doanh nghiệp.
Và doanh nghiệp tư nhân thì có nghị quyết của Đảng về vấn đề này.
Chúng ta thúc đẩy mạnh mẽ phát triển kinh tế tư nhân để hy vọng sắp tới đây kinh tế tư nhân đóng góp.
Cái tỷ lệ GDP cao hơn chứ không phải hiện nay trên 30%.
Thủ tướng đề nghị tạo điều kiện cho doanh nhân trẻ Việt Nam, doanh nhân sao đỏ có sân chơi lành mạnh, môi trường tốt, phát huy tài năng trí tuệ, nghị lực của mình để vươn lên mạnh mẽ hơn nữa.
Thủ tướng tin tưởng rằng ngày càng có nhiều doanh nhân thành công như các doanh nhân sao đỏ.
Thủ tướng chúc các doanh nhân sao đỏ qua các thời kỳ đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau để cùng phát triển, cùng phát động tạo ra nhiều nhân tố mới của doanh nhân trẻ mạnh mẽ.
Nỗ lực này luôn được Đảng, Nhà nước ghi nhận.